Nhằm thực hiện thống nhất việc triển khai Nghị định 161 năm 2018 của Chính phủ về sửa đổi bổ sung một số quy định về tuyển dụng công chức, viên chức, nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức và thực hiện chế độ hợp đồng trong cơ quan hành chính nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập. Sáng nay, Bộ Nội vụ đã tổ chức hội nghị tập huấn toàn quốc về nghị định này.
Nghị định 161 năm 2018 đã kịp thời thể chế hóa một số giải pháp của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12, đồng thời bảo đảm thực chất công khai minh bạch trong tuyển dụng công chức viên chức.
Một trong những điểm mới của nghị định này là đơn giản hóa quy trình thi tuyển và xét tuyển, quy định thống nhất thời gian tập sự 12 tháng đối với chức danh nghề nghiệp yêu cầu trình độ đại học, 9 tháng đối với trình độ cao đẳng và 6 tháng đối với trung cấp.
Bên cạnh đó, việc phân cấp cho bộ ngành địa phương cũng được đẩy mạnh hơn.
Thông qua việc giao quyền quyết định hình thức tuyển dụng, danh mục vị trí việc làm, bổ nhiệm ngạch công chức cao cấp cho cán bộ ngành địa phương.
Tuy nhiên, việc triển khai nghị định thời gian qua vẫn còn thiếu thống nhất, nhiều đơn vị vẫn còn gặp khó khăn vướng mắc khi triển khai.
Để khắc phục tình trạng này, ngày 14 tháng 5, Bộ Nội vụ cũng đã ban hành thông tư 03 năm 2019, từ đó góp phần hoàn thiện quy trình tuyển dụng, nâng ngạch công khai, minh bạch và nâng cao chất lượng cán bộ công chức viên chức.